Khí hậu. Hãy cùng điểm qua một số hình ảnh vừa chỉ diễn ra trong tuần vừa qua thôi để xem con người thực sự nhỏ bé như thế nào khi đứng trước thiên nhiên.
Tảng băng trôi này ước tính nặng 11 triệu tấn, chiều cao trên mặt nước khoảng 100 mét và nó đang tiến đến gần một ngôi làng ở đảo Inasu, phía tây Greenland.
Nhiều nhà khoa học đang lo ngại Bắc Cực cũng đang bắt đầu chịu nhiều tác động của biến đổi khí hậu.
Nhiều dải băng trôi và dòng sông băng đã xuất hiện, gây lo ngại lũ lụt có thể xảy ra khi băng tan.
Còn đây là những gì sót lại trong sự cố vỡ đập thủy điện Xe-Pian.
C5 Nội tại tỉnh Atapu, Lào.
Thống kê sơ bộ cho thấy 7 ngôi làng bị nhấn chìm, 6.600 người chịu ảnh hưởng, 27 người thiệt mạng và 131 người mất tích.
Mưa lớn được cho là một trong những nguyên nhân trực tiếp của thảm họa này.
Lào đang triển khai gần 70 dự án thủy điện.
Nhiều chuyên gia cảnh báo nếu việc xây dựng các đập thủy điện không tính tới điều kiện thời tiết khắc nghiệt và biến đổi khó lường hiện nay.
Thì thảm họa như trên là khó tránh khỏi.
Còn đây là Nhật Bản, một quốc gia vốn được đánh giá rất cao trong công tác sẵn sàng ứng phó với các thảm họa tự nhiên.
Tuy nhiên, dường như liên tiếp những trận lũ lụt lịch sử đi liền với các đợt nắng nóng kỷ lục đã vượt ra ngoài sức chịu đựng của người dân.
Chỉ riêng trong tuần qua, ít nhất 65 người được cho là đã thiệt mạng và hơn 22.000 người phải vào viện điều trị do đột quỵ vì nắng nóng trên 41 độ C.
Còn tại Việt Nam, cụm từ hiện tượng thời tiết dị thường cũng đã trở nên quá quen thuộc.
Báo cáo của Tổng cục Phòng chống thiên tai vừa cho biết.
Tính từ đầu năm đến nay, trên cả nước xảy ra 3 cơn bão, 4 áp thấp nhiệt đới, 151 trận rông lốc sét, 8 trận lũ quét, sạt lở đất.
Thiên tai đã khiến 109 người chết và mất tích, thiệt hại vật chất hơn 2.500 tỷ đồng.
Tất cả đang cho thấy biến đổi khí hậu là một trong những thách thức an ninh lớn nhất của tất cả các quốc gia.
Bây giờ xin mời quý vị cùng gặp gỡ vị khách mời sẽ tham gia bình luận trong chương trình ngày hôm nay.
Là giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hữu Ninh, Chủ tịch Hội đồng Quản lý Trung tâm Nghiên cứu Giáo dục Môi trường và Phát triển.
Thuộc Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam.
Và chúng tôi cũng xin được giới thiệu thêm giáo sư Nguyễn Hữu Ninh.
Cũng là thành viên của giải thưởng Nobel Hòa bình năm 2007.
Với tư cách là một trong những tác giả chính của báo cáo về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc.
Công trình khoa học lịch sử này đã thay đổi chiến lược phát triển toàn cầu, đặc biệt trong lĩnh vực liên quan tới môi trường.
xin được cảm ơn giáo sư nguyễn hữu ninh đã dành thời gian đến với chương trình của chúng tôi
Thưa ông, với những hiện tượng thời tiết bất thường, cực đoan mà chúng ta vừa nhắc đến ở phần đầu của chương trình.
Thì ông có cảm giác bất ngờ hay không với những cái hiện tượng đó trong 7 tháng đầu năm vừa qua trên cả thế giới?
Đối với tôi thì không có gì là bất ngờ.
Bởi vì là quá trình mà nghiên cứu và theo dõi những vấn đề như thế này trong rất nhiều năm qua.
Thì như vậy là sau cái hiện tượng El Nino rất là mạnh.
Thì cái thời kỳ tiếp theo của nó là mưa lớn, bão tố và lụt lội rất là nhiều liên tục.
Và cái xu thế của 6 tháng đầu năm nay nó cũng tương đồng như xu thế của năm 2017.
Tức là cái hiện tượng, tức là hiện tượng cực đoan đặc biệt về là mưa lũ rất là lớn và bão tố liên tục.
Đấy là điều mà thường thấy sau mỗi khi mà El Nino lớn.
Vâng, đó là những cái hiện tượng có tính chất cũng là quy luật đúng không ạ?
Nó là tính chất là tương đối là lặp đi lặp lại trong một cái khoảng thời gian rất là dài rồi.
Vâng, và vì vậy mà ở trên quy mô toàn thế giới cũng như là ở mỗi quốc gia.
Thì đều có những cái bản dự báo hay là những cái kịch bản biến đổi khí hậu đã được đưa ra hàng năm.
Tuy nhiên thì tại sao vẫn ở nhiều nơi?
Cái tình trạng bị động cũng như là bất ngờ khi phải ứng phó với các hiện tượng thời tiết.
Mà dẫn tới những cái thảm họa gây ra những cái thiệt hại lớn như vậy vẫn diễn ra.
Thực ra mỗi một quốc gia hoặc kể cả Liên Hợp Quốc làm ra cái kịch bản biến đổi khí hậu ấy,
Nó rất nhiều tham số ở trong đó và phụ thuộc rất nhiều yếu tố trong đó.
Mà yếu tố luôn luôn thay đổi.
Và cái kịch bản đó bản thân nó có những yếu tố không chắc chắn trong đó rồi.
Cho nên đưa ra chỉ mang tính chất tương đối thôi.
Nhưng bên cạnh đó nó còn vấn đề cái sự quản lý, vấn đề ứng phó và quản lý thiên tai.
Của từng địa phương hay từng quốc gia cũng hoàn toàn khác nhau.
Cái đó phụ rất rất lớn ở mức độ đó.
Thuần túy dựa vào kịch bản.
Và điểm thứ ba nữa cũng rất quan trọng.
Là cái thông tin truyền thông mà đến người dân.
Mà đặc biệt những cái vùng dân mà ở vùng xa, rồi vùng núi và những vùng rất là hiểm trở.
Những vùng mà thông tin đến được tiếp cận không được thường xuyên.
Hoặc có tiếp cận thì cũng không được đến nơi đến chốn.
Chính vì thế mà những yếu tố này nó là cấu thành lại một cái việc mà cái quá trình mà để.
Mà phòng chống, chuẩn bị cũng như là đối phó khi nó xảy ra là điều cực kỳ khó khăn.
Như vậy là phát sinh thêm một cái vấn đề nữa là.
Bên cạnh kịch bản thì phải có cái việc thực hiện cái công tác phòng ngừa đó trên thực tế.
Và theo cái kịch bản đó như thế nào mới là điều quan trọng.
Mặc dù là không thể ngay lập tức quy cho con người là nguyên nhân làm biến đổi khí hậu.
Cũng như không thể đổ lỗi cho biến đổi khí hậu là lỗi của mọi hiện tượng tự nhiên hiện nay.
Nhưng rõ ràng là hiện tượng thời tiết cực đoan đang diễn ra ngày một phổ biến hơn.
Và nó hoàn toàn khớp với viễn cảnh khoa học đã được dự báo.
Có thể xảy ra dưới tác động hoặc trực tiếp hoặc gián tiếp của đời sống nhân loại.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một tổng hợp ngắn sau đây.
Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO vừa công bố báo cáo cho thấy.
Tình trạng thời tiết cực đoan, trong đó có nhiệt độ cao kỷ lục.
Cùng các đợt nắng nóng hạn hán và mưa bão đang hoành hành trong nửa đầu mùa hè năm nay.
Đã diễn ra trên phạm vi toàn cầu.
Khiến cho năm 2018 trở thành năm nóng nhất từ trước tới nay.
Những gì chúng ta thấy hiện nay khá tương đồng với những kịch bản về biến đổi khí hậu đã.

Đợt nắng nóng cực đoan và lượng mưa lớn ngày càng gia tăng trên thế giới.
Hiện tượng thời tiết bất thường bắt nguồn từ việc gia tăng tình trạng tích tụ khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Hệ quả của các hiện tượng thời tiết cực đoan đang dẫn tới những tác động trên diện rộng đối với sức khỏe con người, các hệ sinh thái.
Đồng thời gây thiệt hại nặng nề cho ngành nông nghiệp, làm hư hỏng cơ sở hạ tầng, dẫn tới nhiều vụ cháy rừng gây thiệt hại lớn.
Tuy nhiên, giới khoa học cũng cho rằng.
Đây cũng chính là một phần hệ quả mà con người phải gánh chịu sau thời gian dài sử dụng ngày càng nhiều năng lượng.
Chủ yếu từ các nguồn nguyên liệu hóa thạch gây hiệu ứng nhà kính.
Cùng với nhiệm vụ đảo ngược tiến trình này, việc thích ứng với các hệ quả của biến đổi khí hậu cũng đang là điều bắt buộc.
Vì thế, lần đầu tiên các tài xế xe buýt ở Paris được phép mặc quần sóc đi làm trong thời tiết nắng nóng kỷ lục.
Hay là việc lần đầu tiên World Cup sẽ được tổ chức vào mùa đông.
Để tránh cái nắng nóng khủng khiếp ở Qatar vào năm 2022 cũng sẽ không phải là điều gì quá bất thường.
Rõ ràng từ nhận thức đến hành động là cả một quá trình.
Và chúng ta cũng đã thấy có những cái hành động rất thiết thực cũng đã được đặt ra.
Ví dụ như là hiệp định biến đổi khí hậu ở Paris chẳng hạn.
Và mục tiêu được đặt ra ở đây là kiểm soát cái nhiệt độ tăng không quá 2 độ C. Cũng như.
Là một cái quỹ 100 tỷ đô la để chống biến đổi khí hậu cũng đã được kêu gọi.
Nhưng liệu những cái hành động đó đã đủ để tương xứng với những gì mà thế giới cũng đang phải dành cái sự quan tâm?
Cũng như là đầu tư rất lớn khác.
Ví dụ như là chúng ta nhắc tới cái cuộc đầu tư cho thương mại hay là về quốc phòng.
Cuộc chạy đua cũng đang thu hút được cái sự quan tâm của nhiều quốc gia.
Có thể nói là tất cả các quốc gia đều, việc đầu tiên họ cần làm đầu tiên là bao giờ đến vấn đề phát triển kinh tế.
Cho nên cái yêu cầu phát triển kinh tế của họ cũng như cái yếu tố an ninh quốc gia của họ là yếu tố bao giờ lên hàng đầu.
Nhưng bây giờ một cái diễn biến hoàn toàn mới chúng ta đã biết.
Rằng là vấn đề biến đổi khí hậu nó trở thành vấn đề an ninh phi truyền thống.
Và ở rất nhiều nước, trong đó có Mỹ.
Nó đã trở thành vấn đề an ninh truyền thống.
Chứ không phải phi truyền thống nữa.
Tức là nó trở thành cái mối đe dọa thường trực cho vấn đề an ninh quốc gia.
và trở thành một mối an ninh truyền thống
Chính vì thế mà cái sự đầu tư.
Cái mối quan tâm và sự đầu tư của chính quyền.
Cũng như của các cái tầng lớp khác.
Cho cái việc đó nó lớn hơn trước rất là nhiều.
Nhưng chúng ta cũng lấy một cái ví dụ rất là đơn giản là này.
Khi mà hàng năm có cuộc chạy đua vũ trang muốn đến hàng nghìn tỷ đô la một năm.
Thì việc mà kêu gọi để một cái quỹ khí hậu xanh.
100 tỷ đô la.
Của toàn cầu.
Toàn cầu.
Mà trong rất nhiều năm cũng không thực hiện nổi.
Cũng chỉ đến độ vài chục tỷ đô la.
Chứ chưa bao giờ đạt đến mức đó cả.
Thì thấy rằng là cái mối quan tâm toàn cầu nói chung.
Trong vấn đề này.
Nó còn bước rất là xa.
So với những cái việc mà phát biểu.
Các cái phát ngôn.
Rồi các cái có cái hiệp ước ký kết với nhau.
Mang tính nguyên tắc để đến thực hiện.
Nó còn đòi hỏi là một quá trình rất là cụ thể.
Mà về mặt kỹ thuật nó rất là chi tiết.
Đòi hỏi tính ràng buộc rất là cao.
Nhưng tôi nghĩ rằng là cái con đường đó là con đường tất yếu phải làm.
Vì đây rõ ràng bất kỳ một nước nào đều nhìn thấy rằng.
Cái mối đe dọa của biến đổi khí hậu.
Nó là của chính mình.
Chứ không phải của nước nào nữa.
Người ta cũng đã thống kê.
Được là biến đổi khí hậu sẽ tác động tới từng nước.
Ở mức độ thiệt hại trên GDP như thế nào?
Và đó là cái điều mà tất cả sẽ cùng cần phải nhận thức.
Nhưng đó cũng là một cái vấn đề.
dù là truyền thống hay phi truyền thống
Tùy từng quốc gia.
Nhưng đó là vấn đề toàn cầu rồi.
Tất cả sẽ cần phải có cái sự chung tay ở đây.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào?
Về cái sự phân chia trách nhiệm giữa các quốc gia.
Trong cái việc nỗ lực chung này.
Trên mặt nguyên tắc ấy.
Thì nó có một điều rất rõ ràng là.
Các quốc gia.
Tôi đã đi một bước rất là xa.
Bởi vì anh đã sử dụng một cái quá trình cách mạng công nghiệp.
Anh sử dụng quá nhiều carbon rồi.
Thì anh phải có trách nhiệm để chuyển giao những công nghệ mới.
Và những công nghệ thân thiện với môi trường.
Cho các quốc gia đang phát triển.
Những nước phát triển sau để sử dụng.
Mà trên thực tế thì nó cũng còn rất là xa.
So với cái mà chúng ta đánh giá được nhìn thấy.
Mà hiện nay chủ yếu các quốc gia.
Hãy tự lo cho chính mình nhiều hơn.
Từng khu vực một.
Và cùng hợp tác với những cái quốc gia.
Có mối quan tâm tương đương với nhau.
Trong cùng khu vực nhiều hơn.
Và tôi nghĩ rằng cái này nó sẽ liên quan nhiều.
Trong quá trình mà toàn cầu hóa hiện nay.
Tức là liên quan đến vấn đề thương mại toàn cầu hóa.
Thì sau đó nó sẽ liên quan đến chuyện.
Vấn đề cả vấn đề thương mại, vấn đề carbon.
Rồi thương mại vấn đề các công nghệ.
Liên quan đến carbon.
Rồi các công nghệ liên quan đến vấn đề phát triển sạch, vân vân và vân.
Thì rằng là mối ràng buộc đó.
Nó ngày càng liên kết chặt chẽ với nhau hơn.
Và rõ ràng nó sẽ có những mối.
Quan hệ giữa chính trị.
Và kinh tế ràng buộc lẫn nhau.
Và trong đó có vấn đề thương mại.
Là vấn đề then chốt trong chuyện đó.
Và nó sẽ liên quan tới trách nhiệm của.
Không chỉ là các nhà lãnh đạo.
Các quốc gia, ví dụ như các nhà chính trị.
Mà còn phải là cả từng người dân hay là các doanh nghiệp đúng không ạ?
Mà thực tế này thì như vậy là.
Bản thân Liên Hợp Quốc cũng như là.
Các cái tổ chức khác cũng đã tiến hành trong cái chuyện.
Mà ngay cả Việt Nam cũng thành lập.
Gọi là các cái tổ chức, tức là cái.
Hội đồng doanh nghiệp phát triển bền vững.
Của Việt Nam, Hội đồng trách nhiệm phát triển bền vững.
Toàn cầu là đều liên quan đến.
Chuyện mà làm sao phát triển.
Một cái nền thương mại, một cái nền công nghiệp.
Một cái miền kinh doanh.
Mà nó cho một thế giới tốt hơn.
Cho một thế giới sạch hơn.
Và cho một thế giới ít phát thải hơn.
Và trong một thế giới mà và phát thải.
Về carbon, về zero.
Và người ta cũng đang liên tưởng tới một cái xu hướng.
Rất lớn, đó là người ta nhắc tới.
Cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Cách mạng 4.0 ấy.
Các cái cuộc cách mạng công nghiệp lần trước đó.
Thì nhiều người cho rằng là.
Cũng có liên hệ tới.

Và thậm chí là có trách nhiệm.
Với cái việc gây ra hiệu ứng.
Biến đổi khí hậu.
Vậy thì có cái hy vọng nào cho cái cuộc cách mạng lần này?
Được cho rằng là một cuộc cách mạng.
Mang tính chất bước ngoặt.
Về khoa học công nghệ.
Có thể nói mà nếu mà so với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ nhất.
Lần thứ hai và lần thứ ba.
Thì rõ ràng là.
Lần thứ nhất hoàn toàn sử dụng.
Nhiên liệu hóa thạch.
Làm nền tảng phát triển.
Và đến cuộc cách mạng lần thứ tư.
Thì có thể nói một cuộc cách mạng ta gọi là cuộc cách mạng.
Thông minh đi. Trong chuyện đó gì?
Có thể là chúng ta đang cố gắng.
Là để sửa sai.
Những cái lỗi mà các cuộc cách mạng đi.
Đã sử dụng quá nhiều nhiên liệu hóa thạch.
Và trở về cái cuộc cách mạng.
Mới là phát triển nền kinh tế carbon zero.
Đấy, tức là gì? Chúng ta giảm phát thải.
Tức là những cái phát triển.
Mới nền công nghiệp.
Là tích hợp tất cả những cái trí tuệ của nhân loại.
Trong cái thời đại mới nhất.
Tích hợp lại là không chỉ công nghệ thông tin.
Mà tất cả các công nghệ mới nhất.
Về vật liệu, các công nghệ về năng lượng.
Công nghệ về vấn đề phát triển về vấn đề nông nghiệp.
Các công nghệ mới nhất đưa vào tích hợp lại.
Trở thành một cuộc cách mạng.
Mà để đưa loài người phát triển nhanh hơn.
Cao hơn với trí tuệ nhân tạo.
Nhưng đồng thời phát thải carbon thấp nhất.
Và tất cả cái đó nó trở về một cái chu trình.
Mà con người mong muốn để có thể phát triển bền vững được.
Và những cái bước tiếp theo đấy.
Nó sẽ đưa lại.
Cái sự cân bằng cho trái đất này.
Ở cái mức độ chứ có thể nói là.
Cuộc cách mạng 4.0, một cách mạng.
Nói là một cái đột phá mà loài người đang tiến tới.
Để trở về một nền phát triển kinh tế carbon thấp.
Hay sẽ về nền kinh tế phát tải.
Mà sẽ không phát thải.
Và đấy là một cái điều mà rất quan trọng.
Trong chuyện có thể là có thể xử lý được.
Trong cái việc mà biến đổi khí hậu.
Toàn cầu đang diễn ra hiện nay.
Và đấy là con đường đi tất yếu mà không có một con đường lựa chọn nào khác.
Cho thế giới hiện nay.
Chúng ta cùng hy vọng như vậy.
Đó không còn một sự lựa chọn nào khác.
Đó là nhiệm vụ chung của tất cả mọi người.
Vì bảo vệ trái đất này.
Cũng là bảo vệ mái nhà chung của tất cả chúng ta.
Xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hữu Ninh.
Đã dành thời gian đến với chương trình của chúng tôi.
Ngày hôm nay.
Chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này cũng xin được khép lại tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.
hẹn gặp lại